Hôm nay mùng 8 tháng 9 tức ngày 21 tháng 7 âm lịch, tại di tích quốc gia Văn Miếu Trấn Biên, tỉnh Đồng Nai.
Đã tổ chức lễ tưởng niệm 51 năm ngày mất Chủ tịch Hồ Chí Minh, ngày 21 tháng 7 năm Kỷ Dậu 1969.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, các đại biểu đã thành kính tưởng nhớ và biết ơn vị lãnh tụ thiên tài của Đảng và dân tộc ta.
Người là biểu tượng, là tấm gương ngời sáng về đạo đức cách mạng.
Việc tổ chức tưởng niệm ngày mất Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trở thành thông lệ, được tỉnh Đồng Nai tổ chức từ nhiều năm nay.
Vào đúng ngày 21 tháng 7 âm lịch tại Văn Miếu Trấn Biên.
Năm nay do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 nên các hoạt động của lễ tưởng niệm được tổ chức với số người tham gia ít hơn mọi năm.
Để bảo đảm các biện pháp phòng chống dịch.